Vào khoảng 0 giờ sáng 6 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn lật xe khách chở 30 người xảy ra trên quốc lộ 1, đoạn km 1693+900, đoạn qua thôn 6, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 51B 20323 lưu thông theo hướng Phan Rang, Phan Thiết.
Khi đến địa điểm trên là điểm mở giải phân cách cứng giữa đường thì xe khách này leo lên giải phân cách và lật nghiêng nằm chắn ngang phần đường quốc lộ 1 mà xe này đang lưu thông.
Hành khách bên trong xe đã được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi xe.
Những người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đã đến khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông.